Nhiều diện tích nuôi trồng thủy sản ở Quảng Nam chuẩn bị bước vào thu hoạch.
Nhưng trước ảnh hưởng của cơn bão số 5 khiến người dân không khỏi hoang mang và lo lắng.
Từ chiều tối ngày hôm qua, Quảng Nam đã chỉ đạo quyết liệt triển khai hạn chế thấp nhất.
Thiệt hại kinh tế cho nhân dân, đặc biệt là không để ai ở lại trên lồng bè ao hồ khi bão đổ bộ.
Tỉnh Quảng Nam hiện có khoảng 4 hectare diện tích nuôi trồng thủy sản nước ngọt.
Và khoảng 810 diện tích nuôi trồng thủy sản nước mặn.
Đa số các diện tích trên đều được nuôi trồng trong lồng bè và hiện nay chuẩn bị bước vào thu hoạch.
Do vậy, để hạn chế thiệt hại, Quảng Nam đã thông tin kịp thời tình hình bão lũ tới người dân.
Đồng thời ra soát các vùng nuôi thủy sản có nguy cơ bị úng ngập và đề ra biện pháp bảo vệ.
Mà nhất là nhà ở, còn bè là nằm sát mặt nước rồi, cũng ít sợ, chỉ có sợ nhất là xóa lũ. Ảnh hưởng của cơn bão số 5 sẽ có mưa lớn trên diện rộng và gây ra lũ lụt.
Nên phần lớn người nuôi trồng thủy sản thường cử người ở lại để trông coi.
Do vậy, các địa phương trong tỉnh Quảng Nam cần kiểm tra xử lý để bảo đảm an toàn về người.
Cái việc mà kiểm tra neo đậu tàu thuyền, rồi kiểm tra người trên lồng bè.
Nuôi trồng thủy sản của 5, 6 địa phương mà nó ở dọc theo cái sông Đê Bỏng.
Thì sẽ chỉ đạo quyết liệt để đảm bảo an toàn, không có để.
Hiện nhiều vùng ở tỉnh Quảng Nam bố trí việc nuôi cá lồng bè chưa hợp lý và đã dẫn tới nhiều thiệt hại.
Trong thời gian tới, các địa phương cần thực hiện bố trí, sắp xếp.
Quy hoạch lại vùng nuôi để đạt hiệu quả, đặc biệt là hạn chế thiệt hại vào mùa mưa bão.